Tỉnh Hải Dương vừa cho cách ly y tế khu phố Nguyễn Chí Thanh, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương trong 28 ngày kể từ 0 giờ ngày 17 tháng 8 do liên quan đến bệnh nhân mắc COVID 900.
Bệnh nhân 963 là nam, sinh năm 1990, trú tại phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Ngày 3 tháng 8, ăn tối tại nhà hàng Thế giới bò tươi 36 Ngô Quyền.
Ngày 15 tháng 8, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Ngày 16 tháng 8 cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cũng từ 0 giờ ngày 17 tháng 8, hai khu phố Mạc Thị Bưởi, thị trấn Nam Sách, ngõ số 10 Trần Văn Giáp, thành phố Hải Dương cũng được thiết lập cách ly y tế trong 28 ngày do liên quan đến bệnh nhân COVID-19 số 950.
Tính đến hết ngày 16 tháng 8, tỉnh Hải Dương đã rà soát được 845 F1, 2029 F2 liên quan đến nhà hàng Thế giới bò tươi 36 Ngô Quyền.